Hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Đinh Dậu 2017 tỉnh Nghệ An vừa diễn ra tại thành phố Vinh.
Tại diễn đàn quan trọng này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn các nhà đầu tư xây dựng chiến lược dài hạn.
Nhằm khai thác tiềm năng đầu tư sản xuất kinh doanh tại quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Địa phương có diện tích lớn nhất cả nước và giàu truyền thống hiếu học.
Thủ tướng cũng nhận định thu nhập bình quân của người Nghệ An còn thấp hơn mức bình quân chung của cả nước.
Tỉnh vẫn phải có ngân sách trung ương hỗ trợ, cải cách hành chính tuy có bước tiến nhưng chưa đạt yêu cầu.
Các cấp chính quyền chưa quyết liệt với người dân và doanh nghiệp.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị Nghệ An cần có quy hoạch tổng thể và quản lý tốt.
Để không mâu thuẫn, phục vụ phát triển lâu dài trên tất cả các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, phát triển hạ tầng sao cho phù hợp và hiệu quả.
Thủ tướng cũng lưu ý trong quá trình phát triển, Nghệ An cần đẩy mạnh liên kết vùng với Nam Thanh Hóa, Bắc Hà Tĩnh.
Đi liền với đó là chú trọng tiết kiệm tài nguyên, không lãng phí, khai thác hiệu quả với chiến lược lâu dài.
Xã hội hóa mạnh mẽ nguồn lực khoa học, giáo dục, y tế, thu hút đầu tư giá trị gia tăng cao.
Lút sụp. Tầm nhìn doanh nghiệp phải được thể hiện rõ ở chỗ chuỗi giá trị gia tăng toàn cầu của doanh nghiệp đầu tư.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam quyết tâm phát triển kinh tế.
Nhưng không đánh đổi môi trường sống.
Nhấn mạnh đến trách nhiệm và hành động của chính phủ và chính quyền các cấp.
Để doanh nghiệp yên tâm đầu tư phát triển.
Thủ tướng nêu rõ, chính phủ quyết tâm xây dựng liêm chính, kiến tạo, hành động.
Bảo vệ con người, quyền công dân, tài sản công dân.
Ông nói cải cách.
Ông chủ tịch rất cải cách.
Ông thứ trưởng nó cải cách.
Nhưng các sở ông, huyện ông, phòng ông, chuyên viên của ông có cải cách tốt hơn không?
Cả hệ thống có chuyển động không?
Để phục vụ phát triển không?
Câu hỏi đặt ra chỗ đó.
Chúng ta có quan điểm tốt, có định hướng tốt, nhưng mà làm cụ thể có tốt không?
Để chứng tỏ một chính phủ liêm chính, hành động, phục vụ.
Cho sự phát triển cho người dân và doanh nghiệp.
Trong khuôn khổ chương trình gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Bính Thân 2018.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 8 dự án.
Và ký kết 15 thỏa thuận ghi nhớ hợp tác đầu tư vào Nghệ An.
Với tổng số vốn đăng ký là trên 22.600 tỷ đồng.